Người dân sinh sống lâu năm ở thôn Long Thủy, kè biển An Phú có tác dụng ngăn sóng biển và triều cường, chống xâm thực.
Tuy nhiên nên xây kè từ dưới xóm lên chứ từ bệnh viện điều dưỡng xây xuống thì tác dụng rất ít vì sóng biển không đánh ở khu vực này.
Mặc dù đã được đắp bờ bao chắn sóng bằng hàng nghìn bao cát, nhưng triều cường sóng biển vẫn tiếp tục đánh bổ, gây bồi lấp sạt lở hơn 200 mét chiều dài ven khu dân cư.
Vì vậy chính quyền địa phương đã lên kế hoạch di rời dân đến nơi an toàn và tìm các giải pháp phòng chống hiệu quả.
Còn tại tỉnh Trà Vinh, hiện nay có 42 hộ dân ven sông Hậu thuộc ấp Vàm Bến Tranh, xã Định An, huyện Trà Cú.
Đang phải sống trong tình trạng nguy hiểm do sạt lở đất bờ sông.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã có chuyến khảo sát và chỉ đạo các phương án cụ thể để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân địa phương.
Qua khảo sát cho thấy trong 42 hộ dân bị ảnh hưởng của sạt lở đất bờ sông Hậu, có 11 hộ cần được di rời khẩn cấp.
Theo đề xuất của các ngành chuyên môn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh chỉ đạo nhanh chóng vận động nhân dân di rời vào các khu di dân khẩn cấp.
Còn chỗ để hạn chế thấp nhất thiệt hại do thiên tai, đồng thời nhanh chóng lập bổ sung quy hoạch bố trí dân cư giai đoạn đến 2020 tại những nơi còn thiếu.
Thử nghiệm trồng cây chắn sóng ven sông để chống sạt lở nếu có hiệu quả sẽ là phương án lâu dài để nhân rộng ra toàn tuyến và các con sông khác.
Trong phần tin quốc tế, Nga tổng duyệt lễ kỷ niệm cuộc duyệt binh năm 19.
Công bố danh tính nghi phạm xả súng nhà thờ tại Texas, Mỹ.
Hôm nay tại thủ đô Moscow của nước Nga đã diễn ra lễ tổng duyệt, lễ kỷ niệm 76 năm cuộc duyệt binh trên quảng trường Đỏ.
Một sự kiện huyền thoại không chỉ đối với riêng nước Nga mà còn của toàn thể nhân dân Liên Xô và thế giới.
Cuộc duyệt binh trên Quảng trường Đỏ diễn ra đúng ngày kỷ niệm 24 năm Cách mạng tháng 10 Nga, ngày 7 tháng 11 năm 1945.
Khi đó các lực lượng của phát xít Đức đã tiến sát và chỉ còn cách thủ đô Moscow vài chục km.
Nhiều đơn vị của quân đội Liên Xô lúc bấy giờ đã tiến thẳng từ Quảng trường Đỏ ra mặt trận ngay sau lễ duyệt binh.
Tham gia cuộc duyệt binh huyền thoại năm 1941 có 28.500 người.
Diễn ra trong vòng 25 phút, cuộc duyệt binh này được đánh giá là sự kiện có ảnh hưởng to lớn tới diễn biến của cuộc chiến.
Tranh vệ quốc vĩ đại với chiến thắng cuối cùng thuộc về quân đội và nhân dân Liên Xô.
Tổng thống Mỹ Donald Trump hiện đang ở thăm Nhật Bản đã phát biểu đánh giá mối quan hệ thương mại song phương giữa hai nước là mối quan hệ không công bằng và cởi mở.
Đồng thời cho rằng hai bên cần tiến hành đàm phán và thảo luận để giải quyết vấn đề còn tồn tại.
Phát biểu trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản, Tổng thống Donald Trump cho biết, trong nhiều năm qua.
Nhật Bản luôn là bên được hưởng lợi nhiều hơn trong mối quan hệ thương mại song phương.
Trong khi phía Mỹ phải chịu mức thâm hụt thương mại lớn. Ông chủ Nhà Trắng cũng khẳng định hai bên cần phải tiến hành đàm phán một cách có thiện chí nhằm chấm dứt tình trạng thiếu công bằng trên.
Cùng ngày, Tổng thống Donald Trump cùng với đệ nhất phu nhân Melania đã có buổi diện kiến Nhật Hoàng Akihito và Hoàng hậu Michiko.
Theo kế hoạch, Tổng thống Trump sẽ có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe trong chiều nay để thảo luận về các vấn đề quan trọng mà cả hai bên cùng quan tâm.
Nước Mỹ vừa công bố.
Danh tính nghi phạm trong vụ xả súng vừa xảy ra.
Theo đó, nghi phạm từng có thời gian phục vụ trong không quân Mỹ nhưng đã bị sa thải và thường xuyên bạo hành vợ con.
Cảnh sát bang Texas cho biết, nghi phạm tên là Devin Patrick Keller, 26 tuổi, sống tại Texas, từng có thời gian phục vụ trong quân đội Mỹ và đã bị xử ở tòa án binh.
Nghi phạm đã bị thiệt mạng, song không rõ tự sát hay bị một cư dân địa phương bắn hạ.
Killer từng là một quân nhân phục vụ trong không quân Mỹ từ năm 2000.
Làm việc tại đơn vị hậu cần của một căn cứ không quân bang New Mexico.
Tuy nhiên, Killer đã bị sa thải và phải ra tòa án binh vào năm 2009.
Các quan chức cho biết nghi phạm sống ở ngoại ô San Antonio và dường như không liên quan đến bất cứ tổ chức khủng bố nào.